Bên cạnh việc ùn ứ nông sản tại các địa phương, mới đây Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn đã liên lạc với tất cả các tỉnh thành trong cả nước.
Để thông báo cho các chủ hàng tạm thời không đưa thêm xe hàng nông sản lên cửa khẩu của tỉnh này.
Không chỉ riêng tỉnh Lạng Sơn, nhiều cửa khẩu khác cũng đã đưa ra các thông báo tương tự.
Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn đã liên lạc với tất cả các tỉnh thành trong cả nước để thông báo cho các chủ hàng tạm thời không đưa thêm xe hàng nông sản ra.
Tránh tốn kém chi phí, thậm chí là có nguy cơ hỏng hàng.
Hiện tại cửa khẩu của Lạng Sơn vẫn còn 125 container, hầu hết là thanh long, chưa được xuất khẩu, khiến cho hàng hóa bị ùn ứ.
Nếu đến ngày 9 tháng 2 mà Trung Quốc vẫn chưa cho xuất hàng qua các cửa khẩu phụ, tỉnh Lạng Sơn sẽ có phương án đưa hàng về các cửa khẩu quốc tế để thông quan.